Hôm nay 20 tháng 1, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký quyết định phê duyệt danh mục sách giáo khoa môn tiếng Anh lớp 1.
Sử dụng trong cơ sở giáo dục phổ thông theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Theo đó, sau cuốn sách giáo khoa môn tiếng Anh lớp 1 của ba nhà xuất bản là Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Nhà xuất bản Đại học Sư phạm, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Tp hcm được phê duyệt sau hai vòng thẩm định về chuyên môn.
Của Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa.
Sách giáo khoa được các tác giả xây dựng công phu cẩn thận, tâm huyết, tuân thủ đúng theo quy định của chương trình.
Theo thông tư số 32 năm 2018 của Bộ Giáo dục và Đào tạo để biên soạn sách giáo khoa môn tiếng Anh lớp 1.
Nhiều bản mẫu sách giáo khoa có quan điểm biên soạn riêng, cấu trúc sách mới, tiếp cận với cách biên soạn sách của các nước tiên tiến.
Nhưng vẫn bảo đảm phù hợp với điều kiện nhà trường và học sinh tiểu học Việt Nam.
Bảo đảm tính mở, tạo điều kiện cho giáo viên phát huy tính chủ động sáng tạo theo định hướng và quy định của chương trình giáo dục phổ thông mới.